Đoàn 33 bác sĩ điều dưỡng của Hải Phòng tình nguyện và chi viện cho Đà Nẵng chống dịch COVID-19 đã lên đường.
Đoàn công tác này được thành lập trong vòng chưa đến 24 giờ đồng hồ với các bác sĩ điều dưỡng có kinh nghiệm từ các bệnh viện hạng 1 của Hải Phòng.
Lên đường khẩn trương cùng với ý chí quyết tâm chiến thắng đại dịch, những cán bộ y tế Hải Phòng đã lan tỏa nhiệt huyết của mình tới mọi miền Tổ quốc.
Trong đợt này, ngành y tế Hải Phòng cử 33 cán bộ y tế gồm 9 bác sĩ, 24 điều dưỡng là những cán bộ có trình độ kinh nghiệm thuộc 3 chuyên ngành nội hô hấp, hồi sức cấp cứu và truyền nhiễm chi viện cho Đà Nẵng.
Đa phần trong số họ đều chưa từng công tác xa, lại là chuyến công tác chưa hẹn ngày trở về.

đa phần trong số họ đều chưa từng công tác xa lại là chuyến công tác xa lại là chuyến công tác xa lại là chuyến công tác xa lại là chuyến công tác xa